Ở Bắc Bộ, vùng hội tụ gió trên cao vẫn còn duy trì, nên trong hôm nay và ngày mai mưa rông vẫn còn xuất hiện.
Cục bộ có mưa vừa mưa to đến rất to, tập trung ở các tỉnh vùng núi và trung du.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại các tỉnh Bắc Bộ vẫn ở ngưỡng mát mẻ.
Nền nhiệt trong đêm nay và ngày mai sẽ chỉ phổ biến từ 22 đến 32 độ.
Đi sâu vào các tỉnh Trung Bộ, suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Trong đêm nay và ngày mai đều có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to, đi kèm tố lốc và gió rất mạnh nguy hiểm.
Do có mưa nên nền nhiệt ở Trung Bộ không quá cao.
Trưa chiều mai toàn vùng chỉ giao động trong ngưỡng 30 ba mươi bốn độ.
Ở phía Nam, tại Tây Nguyên và Nam Bộ, trong nhiều ngày tới sẽ chịu tác động của gió Tây Nam hoạt động mạnh dần lên.
Nên hai khu vực đều có mưa rào và rông.
cục bộ có mưa to, thời gian mưa tập trung vào chiều tối.
với lượng mưa từ 20 bốn mươi mm.
Vòng 24 giờ, có nơi trên 50 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại Tây Nguyên chỉ phổ biến từ 20 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ từ 23 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tại quần đảo Hoàng Sa có gió Nam đến Đông Nam cấp 3, cấp 4.
Còn tại quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam cấp 5, cấp 6.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa rào và rông.
cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió rất mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến ba mươi.